Ngành đường sắt đang phải chịu áp lực cạnh tranh ngày càng tăng với hàng không giá rẻ.
Và đường bộ cao tốc về vận tải hành khách cũng như với đường biển và đường bộ về vận tải hàng hóa.
Đã làm giảm thị phần vận tải trong những năm qua để tự cứu mình.
Không còn cách nào khác ngoài việc tăng chất lượng dịch vụ.
Ngành đường sắt sẽ phải hạ giá thành, giảm chi phí.
Đó là những giải pháp vừa được đưa ra tại hội nghị triển khai kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Năm 2020 của ngành đường sắt được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, năm 2019, sản lượng chung toàn ngành đạt hơn 8.400 tỷ đồng.
Doanh thu đạt gần 8.200 tỷ đồng, chỉ bằng 97,2% so với kế hoạch.
Mặc dù các công ty cổ phần vận tải đường sắt đã chủ động tích cực tìm kiếm nguồn hàng.
Và cho ra một số sản phẩm dịch vụ mới như tàu hàng container nhanh, tàu container lạnh.
Tự phát in viên sóng thần, vận chuyển hàng lẻ từ nhà đến nhà.
Giá cước vận tải hàng hóa tăng bình quân 3% đến 13%, giá cước hành khách giảm từ 5 đến 50%.
Tuy nhiên, sức thu hút hành khách của đường sắt vẫn hạn chế.
Hệ số sử dụng chỗ thấp và giảm.
Năm 2020, ngành đường sắt sẽ áp dụng các giải pháp giảm chi phí, giảm giá thành dịch vụ.
Tiếp tục triển khai giải pháp thu hút vốn đầu tư xã hội hóa vào kết cấu hạ tầng đường sắt.
Nhằm hoàn thiện kết nối trong chuỗi logistics để sản xuất kinh doanh đạt hiệu quả cao hơn.